Năm 2019 ghi nhận thời điểm phát triển vượt bậc của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Với tổng số người tham gia đã đạt trên 550.000 người.
Con số này thì giúp về đích sớm trước 2 năm trong mục tiêu được giao.
Trong nghị quyết số 28 về cải cách bảo hiểm xã hội.
Nhờ sự tư vấn của hội phụ nữ trên địa bàn phường.
Chị Trần Thị Út đã quyết định tham gia chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để có một khoản lương hưu khi về già.
Mình muốn tham gia bảo hiểm xã hội để tự nguyện, để sau này về già cũng có lương hưu.
Đến từng người dân phổ biến cách tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Kiên nhẫn giải đáp thắc mắc của người dân là công việc hàng ngày của chị Dương Thị Thúy Huyền.
Nhờ vậy mà số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn ngày càng tăng lên.
Tập trung vào các cái hộ mà gia đình thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Mình sẽ chọn lựa cho họ một cái mức thấp nhất.

Nhà nước hỗ trợ nữa.
Cho nên là họ chấp thuận cái hộ cận nghèo.
Mình vận động được 15 hộ, 15 người tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Sau khi họ nghe được cái sự tuyên truyền của mình đó.
Trong năm 2019, toàn thành phố Hồ Chí Minh có hơn 20.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tăng gần 300% so với năm 2009.
Để đạt được kết quả trên, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều giải pháp.
Trong đó có mở rộng đại lý thu bảo hiểm xã hội.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thời gian qua trên địa bàn Phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi đã có tổ chức.
Phối hợp với bưu điện tổ chức các hội nghị tuyên truyền.
Phổ biến cho người dân biết chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn thành phố.
Trên cơ sở đó thì cũng giúp cho người dân hiểu rõ chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện hơn.
Cái chính sách nhà nước về tính nhân văn.
Rồi đảm bảo cho người dân tích lũy khi có thu nhập và có thu nhập khi về già.
Tính đến hết năm 2019, toàn quốc có trên 550.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đây là con số ấn tượng bởi chỉ tính riêng số người tăng mới trong năm 2015.
Đã gần bằng kết quả 10 năm thực hiện chính sách này từ năm 2008 đến năm 2015.
Đây là một sự đột phá.
Đột phá cả về cải cách thủ tục hành chính.
Và tôi đánh giá cao nhất là đột phá về công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Và phải nói một cái câu rất quan trọng, đó là sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tất cả nghị quyết hội đồng nhân dân các địa phương từ xã, huyện, tỉnh.
Đều giao chỉ tiêu phát triển đối tượng bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng nhanh.
Nhưng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng.
Theo thống kê, hiện cả nước còn khoảng.
30 triệu người chưa tham gia bảo hiểm xã hội.
Đây là cơ hội để ngành bảo hiểm xã hội tiếp tục thực hiện mục tiêu phát triển đối tượng tham gia.